Mở đầu là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Sáng nay, cơ quan điều tra đã khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trịnh Quang Trí.
Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đắk Lắk, gọi tắt là CDC Đắk Lắk, để phục vụ điều tra.
Ông Trí bị cáo buộc có hành vi sai phạm trong việc mua sắm bộ sinh phẩm xét nghiệm covid mười chín.
Của công ty Việt Á, gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 6 tỷ đồng.
Cùng bị khởi tố về tội danh trên còn có ông Trần Thanh Mỹ, trưởng phòng tài chính kế toán.
Ông Đặng Minh Tuyết, Phó trưởng khoa xét nghiệm, bà Trần Thị Nguyên Hằng, nhân viên khoa xét nghiệm.
Trần Thị Mai Anh, nhân viên khoa dược và Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty Việt Á.
Tại Đắk Lắc và Tây Nguyên.
Trong số các bị can nêu trên, ông Trần Thanh Mỹ và bà Trần Thị Nguyên Hằng bị bắt tạm giam.
CDC Đắk Lắc mua sắm hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19.
Tổng giá trị hơn.
Ba tỷ đồng của công ty Việt Á. Sau khi nhận được tiền thanh toán, công ty Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Đinh Lê Lê Na.
Để chi cho 4 trong 5 cá nhân tại CDC Đắk Lắc bị khởi tố trên hơn 3 tỷ đồng.
Trưa nay, cơ quan chức năng đã thực hiện lệnh khám xét chỗ làm việc của các bị can tại CDC Đắk Lắk.
Liu Danyang, trú tại thành phố Bắc Kinh, Trung Quốc, hiện đang tạm trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an thành phố Hà Nội bắt giữ khẩn cấp.
Đây là đối tượng liên quan đến đường dây tín dụng đen xuyên quốc gia vừa bị công an tp Hà Nội bóc gỡ.
Theo tài liệu điều tra, vào khoảng năm 2017, Liu Danyang quen biết với Ly, cấp trên của Yang.
Đến tháng 6 năm 2019, Ly thuê Yang làm việc tại một công ty con trong hệ thống của Ly.
Có trụ sở tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, với nhiệm vụ quản lý điều hành các bộ phận tại Việt Nam.
Để vận hành phần mềm ô vay.
Đến tháng 3 năm hai nghìn.
Ly yêu cầu Yang bàn giao lại việc quản lý phần mềm Ovay cho đối tượng khác.
Và cả hai bàn bạc thống nhất đổi tên công ty thành công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin Upay Việt Nam.
Cho Giang làm giám đốc.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã bắt khẩn cấp 21 đối tượng.
Trong đó có 5 đối tượng bị bắt vì hai hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Mười sáu đối tượng bị bắt về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Liên quan đến vụ việc ở tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền A bên bờ vũ trụ.
Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Thanh Nhị Nguyên, chú tại huyện Đức Hòa.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đây là đối tượng thứ 6 bị khởi tố trong vụ án này.
Trước đó liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai, ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Tiếp đó, ngày 5 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với bốn đối tượng đang cư trú tại tỉnh thất Bồng Lai gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cùng về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đồng thời ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can gồm Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương. Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú. Tất cả các quyết định nêu trên đều được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa phê chuẩn.
Hai đối tượng đang vận chuyển 1 kg ma túy trong khu dân cư vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội truy bắt thành công.
Qua theo dõi, chiều ngày 26 tháng 5, lực lượng cảnh sát bằng các biện pháp nghiệp vụ đã tiếp cận áp sát.
Một đôi nam nữ đi xe máy đang vận chuyển ma túy trong khu dân cư Minh Tuấn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện công an, cặp đôi định vùng chạy nhưng bất thành.
Lực lượng chức năng phát hiện trong người của các đối tượng có túi ni lông chứa 1 kg ma túy đá.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục mở rộng điều tra.
Liên tiếp gây ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, trong đó có các tiệm vàng.
Đối tượng Nguyễn Văn Thành, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, vừa bị công an thành phố Vinh bắt giữ.
Sau một thời gian xác lập chuyên án để đấu tranh.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ nhiều lắc tay và dây chuyền vàng bạc.
Theo đó, tối ngày 18 tháng 2, Thành đột nhập vào cửa hàng vàng bạc Kim Công ở phường Lê Lợi, thành phố Vinh.
Cắt cửa phá kính lấy 13 khay, trong đó có nhiều nhẫn, lắc trị giá tài sản gần 200 triệu đồng.
Sau đó đối tượng tiếp tục đi tới một tiệm vàng khác trên địa bàn phường Lê Lợi, đột nhập để trộm cắp tài sản nhưng bị chủ nhà phát hiện.
Cuối tháng 12 năm 2021, Thành cũng đột nhập cửa hàng điện thoại smartphone Vinh, trộm cắp 10 điện thoại di động.
Và 5 máy tính bảng cùng nhiều phụ kiện khác có giá trị gần 100 triệu đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng đã thừa nhận những hành vi phạm tội của mình.
Được biết, Nguyễn Văn Thành là đối tượng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mãn hạn tù không lâu.
Với hành vi cướp tài sản, Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh cùng chú tại quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội tạm giữ hình sự.
Dù chỉ mới 16 tuổi nhưng hai đối tượng này vô cùng manh động, đã dùng chai bia vỡ để đâm người đi đường.
Nhằm thực hiện trót lọt hành vi phạm tội của mình.
Ngày 11 tháng 5, Công an phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai nhận được tin trình báo về việc rạng sáng cùng ngày.
Một phụ nữ đi xe máy bị hai đối tượng nam giới đi xe máy áp sát, đạp ngã rồi đập vỡ vỏ chai bia đâm vào mặt nạn nhân.
Cướp chiếc túi xách bên trong có điện thoại di động, 8 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân. Xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án.
Các đối tượng gây án cực kỳ manh động, công an quận Hoàng Mai và phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Bằng sự nỗ lực phá án, các trinh sát đã xác định và làm rõ hai đối tượng gây án là Nguyễn Xuân Cường và Nguyễn Hoàng Linh.
Đồng thời thu giữ tăng vật vụ án đã bị tiêu thụ tại địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, cho thấy ngày 16 tháng 5 trên địa bàn huyện Hoài Đức.
Hai đối tượng này cũng đã gây ra vụ cướp tài sản của một phụ nữ đi xe máy trong đêm khuya.
Lại có thêm một vụ tai nạn thang máy đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong vừa xảy ra tại Hà Nội.
Vụ việc này tiếp tục gióng lên hồi chuông cảnh báo trong việc đảm bảo an toàn với loại hình này.
Trong bối cảnh hiện nay, ngày càng có nhiều hộ gia đình sử dụng thang máy.
Hiện trường vụ rơi thang máy xảy ra tại ngõ 523 Kim Mã, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội, khiến hai người tử vong.
Sự cố đã xảy ra khi thang máy bị trượt cáp rơi xuống đáy hố thang máy và đè lên nạn nhân trong quá trình sửa chữa tại công trình khiến các nạn nhân tử vong.
Trước đó, vào tháng 10 năm 2021, cũng tại phường Kim Mã đã xảy ra một tai nạn thương tâm khiến một nạn nhân thiệt mạng do gặp sự cố thang máy.
Những sự việc này khiến không ít người hoang mang lo lắng.
Đặc biệt, hiện nay thang máy ngày càng được nhiều hộ gia đình sử dụng, nhưng các biện pháp đảm bảo an toàn thì vẫn còn hạn chế.
Đối với người dân thì họ thường là chỉ lắp thang máy và không có để ý đến cái chuyện mà bảo dưỡng cũng như kiểm tra thường xuyên.
Mời một cái đơn vị có cái chức năng này để làm, để thực hiện cái điều này.
Và điều này cũng có thể xảy ra và khi mà các cái ở nhà dân thì chúng ta rất khó để quản lý.
Bởi vì đây là tài sản riêng của người dân và người dân có thể toàn quyền là sử dụng cũng như là quản lý cái tài sản của mình.
Mà chúng ta cũng chỉ có thể tuyên truyền khuyến cáo các cái biện pháp an toàn.
Trên thực tế, rất nhiều các tình huống liên quan đến sự cố thang máy đã xảy ra.
Nguyên nhân xuất phát từ sự chủ quan của các ban quản lý tòa nhà trong công tác vận hành, bảo trì, bảo dưỡng thang máy.
Hay từ sự thiếu kỹ năng xử lý tình huống của đội ngũ bảo vệ và của chính người dân.
Nếu mà có xảy ra sự cố trong cái lúc mà sử dụng thang máy thì đúng thực sự là tâm lý chung là sẽ rất là hoảng loạn, hoang mang và lo lắng.
Thực ra là mình cũng không biết xử lý ra sao cả, tại vì mình cũng chưa có kiến thức về đó.
Mình chỉ biết là trong thang máy nếu mà có sự cố xảy ra thì mình sẽ bấm cái nút gì đấy và có người đến hỗ trợ.
Chứ mình cũng chưa biết là phải làm thế nào.
Nhận định những nguy cơ gây tai nạn từ loại hình thang máy, hàng năm lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đều tổ chức các lớp tập huấn, tuyên truyền nhằm nâng cao kỹ năng cho người dân và các thành viên ban quản lý tòa nhà trong quá trình sử dụng thang máy.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người dân vẫn chủ quan xem nhẹ những buổi tập huấn như thế này.
Tôi muốn là khuyến cáo các người dân là khi có sự cố tai nạn thang máy xảy ra thì phải thứ nhất là phải hết sức là bình tĩnh.
Không được hoang mang dao động và có những cái hành động mà nó làm trái với quy định.
Cái thứ hai là gọi điện cho lực lượng chức năng để có cái hỗ trợ.
Và sau khi thực hiện các quy trình an toàn đấy thì lực lượng chức năng sẽ xử lý các cái bước theo cái quy định.
Còn ngoài ra thì không được tự ý là tự trèo ra ngoài qua các cái cửa ô thang máy.
Trong khi thang sự cố, chính vì những cái việc như thế đã dẫn đến những cái hậu quả là hết sức đáng tiếc đã xảy ra.
Không thể phủ nhận những tiện ích mà thang máy mang lại cho đời sống xã hội.
Nhưng rõ ràng những vụ tai nạn liên quan đến thang máy xảy ra trong thời gian qua đã cho thấy.
Từ cơ quan chức năng và người dân cần nghiêm túc nhìn nhận, đánh giá để có biện pháp đảm bảo an toàn trong sử dụng và bảo dưỡng thang máy.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa có quyết định trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bộ Y tế.
Công ty cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị có liên quan.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho rằng cần làm rõ hành vi sai phạm có dấu hiệu thiếu trách nhiệm của ông Nguyễn Việt Hùng.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược trong việc kiểm tra công ty Cửu Long giữ lại số tiền hơn 3,8 triệu đô la Mỹ mà không báo cáo Bộ Y tế.
Thời hạn điều tra bổ sung không quá 2 tháng từ ngày Bộ Công an nhận được quyết định trả hồ sơ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành kết luận điều tra đề nghị truy tố cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Cao Minh Quang.
Tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3 điều 360 Bộ luật hình sự 2015.
Vào ngày hôm qua, trên địa bàn quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội vừa xảy ra vụ 4 người trong gia đình tử vong.
Tại khu đô thị Times City, phường Mai Động. Hiện công an quận Hoàng Mai, Hà Nội đang tích cực điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua, bộ phận lễ tân khu đô thị tiếp nhận thông tin người nhà cư dân báo không liên hệ được.
Với người thân sống tại căn hộ tầng 28 Park 1 và yêu cầu được giúp đỡ.
Nghi có xảy ra sự cố, bộ phận lễ tân đã liên hệ tổ trưởng dân phố.
Cùng công an phường mở cửa vào kiểm tra thì phát hiện cả gia đình tử vong.
Thông tin ban đầu, cơ quan chức năng phát hiện chủ nhà là người đàn ông sinh năm 1979 chết trong tư thế treo cổ tại phòng khách.
Vợ cùng với hai con gồm cháu lớn sinh năm 2006 và cháu bé khoảng 5 tuổi tử vong trong phòng ngủ.
Tiếp tục với thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an Vĩnh Phúc cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Đặng Thị Thùy, trú tại.
Xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đặng Thị Thùy bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Khi đang dùng xe ô tô vận chuyển ma túy đem đi bán.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 6 viên ma túy, một túi ma túy đá, một túi ma túy kentamin.
Có tổng khối lượng gần 4 kg.
Để che mắt lực lượng chức năng, Đặng Thị Thùy đã gói số ma túy trên vào 4 túi ni lông màu đen.
Cất giấu bên trong những bao tải mận.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã mua ma túy từ Điện Biên đem về Vĩnh Phúc để bán kiếm lời.
Thùy là đối tượng có hai tiền án về ma túy, thường xuyên có mối quan hệ phức tạp.
Với các đối tượng liên quan đến ma túy ở trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Trong khi đó tại Hà Tĩnh, đối tượng Phan Văn Hoàng trú tại huyện Lộc Hà vừa bị bắt quả tang.
Cùng với tăng vật là 300 g heroin, số ma túy được ngụy trang trong bao tải đựng dứa.
Đối tượng Phan Văn Hoàng khai nhận để qua mắt lực lượng chức năng, đối tượng đã mua một bì dứa tại Lào.
Sau đó cắt phát phần cuống, khoét ruột rồi giấu số ma túy vào bên trong, dùng tăm cố định lại.
Tuy nhiên khi đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đối tượng đã bị lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã ra quyết định khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Trên địa bàn thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa xảy ra vụ án mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với số lượng ma túy bị thu giữ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Đối tượng trong vụ án là Võ Mạnh Trung, trú tại thành phố Long Khánh, đã bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Tại khu vực phố Ruộng Hời thuộc phường Bảo Vinh, công an thành phố Long Khánh đã bắt quả tang đối tượng Võ Mạnh Trung.
Đang cất giữ hai bịch ni lông màu trắng đựng ma túy đá và hai viên ma túy màu xanh dạng nén.
Khám xét nơi ở của đối tượng Trung, công an phát hiện thu giữ thêm 38 bịch ma túy đá tương đương với 537 gram.
Viên thuốc lắc và 8 bịch cành lá cần sa khô tương đương 31 gram.

công an tp long khánh đã bắt quả tang đối tượng võ mạnh trung tỉnh đồng nai bắt giữ hai bịch ni lông màu xanh dạng nén

Đặc biệt là những cái tội phạm hình sự là những cái đối tượng là đều là đối tượng nghiện ma túy gây ra.
Với tình hình như trên thì thực hiện nghiêm chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh.
Lãnh đạo công an thành phố cũng đã tập trung quán triệt chỉ đạo cho lực lượng ma túy.
Phải tăng cường công tác nắm tình hình, thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Rà soát, soát xét sàng lọc đối tượng, lập hồ sơ quản lý.
Rồi nắm những tụ điểm phức tạp để có những biện pháp kế hoạch để phòng ngừa đấu tranh.
Ngăn chặn kịp thời những đối tượng hoạt động tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Long Khánh cho biết từ đầu năm 2022 đến nay.
Đã phát hiện và xử lý 14 vụ, ra quyết định khởi tố 20 đối tượng liên quan đến hành vi tàng trữ.
Mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Việc phát hiện, bắt, xử lý nhiều đối tượng tội phạm liên quan đến hoạt động ma túy.
Trong thời gian qua của công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai đã từng bước kéo giảm tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Lại thêm một bản án thích đáng dành cho đối tượng giết người tại Hải Phòng.
Đối tượng Trần Việt Sơn vừa bị Tòa án Nhân dân Hải Phòng đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 11 giờ ngày 17 tháng 8 năm 2021, Trần Việt Sơn đang ngồi uống rượu trong nhà.
Nghe thấy ồn ào ngoài ngõ, đối tượng bực tức cầm hai vỏ chai thủy tinh.
Đi bộ từ nhà ra đường thì gặp ông Bùi Đình Khoa.
Cho rằng ông Khoa là người đã gây ra ồn ào, đối tượng Sơn đã cầm hai chai thủy tinh.
Đập liên tiếp nhiều nhát vào đầu và mặt ông Khoa, khiến ông Khoa bị thương với tỷ lệ tổn thương là 56.
Ngay sau đó Trần Việt Sơn đã bị công an quận Ngô Quyền bắt giữ khẩn cấp để phục vụ điều tra.
Ngoài bản án 14 năm tù, Trần Việt Sơn bị buộc phải bồi thường cho bị hại số tiền 43 triệu đồng.
Sau đợt mưa lớn kéo dài tại xã Kim Long, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Vào chiều tối ngày 25 tháng 5 đã xảy ra vụ đổ sập tường nhà khiến 3 người tử vong.
Một người bị thương đang cấp cứu.
Được biết vào chiều ngày 25 tháng 5, bốn người đã qua giúp đỡ người dân nhọn dẹp nhà cửa.
Do ảnh hưởng sau cơn mưa lớn trên địa bàn thì bất ngờ tường nhà đổ sập đè lên.
Khiến ba người tử vong, một người bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đã có mặt tại hiện trường.
Để điều tra nguyên nhân của vụ việc cũng như là tìm kiếm các nạn nhân.
Ngay trong đêm, cả bốn nạn nhân đã được cơ quan chức năng đưa ra ngoài hiện trường vụ tai nạn.
Hiện thi thể của các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để an táng theo phong tục địa phương.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài trong những ngày vừa qua đã khiến cho rất nhiều diện tích lúa.
Của bà con nông dân ở một số xã của huyện Thạch Thất, Hà Nội bị ngập sâu trong nước.
Và trước tình hình đó, đoàn thanh niên công an huyện Thạch Thất cùng với các đoàn thể.
Đã khẩn trương xuống đồng gặt lúa giúp bà con nông dân hạn chế thiệt hại do mưa lớn.
Hào hứng, khẩn trương là không khí lao động diễn ra tại đây.
Chỉ trong 2 ngày, 35 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an huyện Thạch Thất.
Đã kịp thời hỗ trợ người dân thu hoạch được nhiều diện tích lúa bị ngập.
Trên địa bàn xã Lại Thượng thì có khu vực sông Tích, là đê sông Tích chảy ngang qua.
Nên là hiện tượng ngập úng thì nó xảy ra thường xuyên vào các vụ mùa.
Đây là lần thứ hai mình tham gia cùng với hoạt động tình nguyện.
Đối với đoàn thanh niên công an huyện thì các chú giúp cho người dân trên địa bàn xã.
Cá nhân mình thì lần đầu tiên còn hơi bỡ ngỡ, nhưng mà sau cái quá trình thời gian.
Cùng với nhân dân trên địa bàn xã thì cũng đã quen dần với cái việc.
Đó là giúp đỡ người nông dân trên địa bàn xã mình thu hoạch vụ mùa cùng với.
Cả thu hoạch nông sản. Vài năm nó này với ngập luôn. Mọi khi thì cứ đi dân đùa nhau.
Hôm nay có công an xã đến đây hỗ trợ mình.
Mình cảm thấy nào chị? Cảm thấy tuyệt vời quá.
Những chiến sĩ áo xanh đã có mặt từ sớm để cùng bà con ra đồng.
Có những chiến sĩ chưa từng một lần gặt lúa, nhưng nay cũng đã sẵn sàng xuống đồng.
Hỗ trợ bà con nông dân thu hoạch vụ mùa.
Toàn bộ xã Lại Thượng bị ảnh hưởng ngập 160 hecta lúa đang trong mùa chuẩn bị thu hoạch.
Xuất phát từ thực tế này thì Đoàn Thanh niên Công an huyện Thạch Thất cùng hội.
Phụ nữ công an huyện Thạch Thất là huy động đoàn viên thanh niên của đơn vị.
Phối hợp với đoàn viên thanh niên và hội phụ nữ của Ủy ban nhân dân xã Nại Thượng.
Nhận được rất nhiều sự tình nguyện tham gia của các đồng chí đoàn viên trong đơn vị.
Với tinh thần sung kích, tình nguyện, đoàn thanh niên công an huyện Thạch Thất.
Hết mình hỗ trợ người dân trong lao động sản xuất, ổn định cuộc sống.
Góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.